Chính phủ Nhật Bản đã quyết định gia hạn thêm 2 năm các biện pháp trừng phạt đối với Triều Tiên.
Trong đó có lệnh cấm thực hiện mọi hoạt động thương mại.
Quyết định được đưa ra trong bối cảnh Bình Nhưỡng liên tục phóng thử tên lửa thời gian qua.
Nội các Thủ tướng Kishida Fumio đã thông qua quyết định gia hạn trước khi các biện pháp trừng phạt dự kiến kết thúc vào ngày 13 tháng 4 tới.
Vốn cấm hoạt động buôn bán và cấm cập cảng Nhật Bản với bất kỳ tàu thuyền nào từng ghé qua cảng của Triều Tiên.
Nhật Bản cho biết sẽ nỗ lực hết sức để giải quyết toàn diện vấn đề Triều Tiên với sự phối hợp chặt chẽ với cộng đồng quốc tế.
Thời gian gần đây, Triều Tiên đã phóng thử nhiều tên lửa đạn đạo, qua đó vi phạm các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Khiến Nhật Bản, Mỹ và Hàn Quốc tăng cường hơn nữa các hoạt động hợp tác hướng tới mục tiêu phi hạt nhân hóa Bình Nhưỡng.